Tối qua ngày 17 tháng 10, tại Cung văn hóa hữu nghị Việt Xô, thành phố Hà Nội đã diễn ra chương trình.
Cả nước chung tay vì người nghèo năm 2018 với chủ đề Cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Chương trình do Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tổ chức. Đây là sự kiện thường niên diễn ra vào đúng ngày 17 tháng 10.
Ngày chống đói nghèo thế giới và Ngày vì người nghèo Việt Nam hàng năm.
Tới dự chương trình có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Cùng dự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương.
Các chương trình mục tiêu quốc gia, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao cùng lãnh đạo các bộ, ban ngành, đoàn thể trung ương và địa phương.
Sau 18 năm từ khi phát động đến nay, các doanh nghiệp, cơ quan, đơn vị, tổ chức cá nhân trong và ngoài nước đã ủng hộ hơn 50.000 tỷ đồng.
Trong đó ủng hộ qua quỹ vì người nghèo trung ương và quỹ ba cấp ở địa phương gần 14.000 tỷ đồng.
Ủng hộ trực tiếp chương trình an sinh xã hội ở các địa phương được hơn 36 tỷ đồng.
Từ những nguồn lực này cùng với ngân sách nhà nước đã kịp thời hỗ trợ người nghèo như xây dựng, sửa chữa.
Được gần 1,5 triệu căn nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo, cận nghèo, hộ khó khăn, hỗ trợ hàng chục triệu lượt hộ nghèo về vốn.
Tư liệu sản xuất, hỗ trợ hàng ngàn công trình dân sinh, hàng triệu người nghèo được giúp đỡ nhân dịp Tết Nguyên đán.
Cho con đi học, chữa bệnh khi ốm đau nằm viện dài ngày, cứu đói khi cần thiết.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn cho biết.
Năm 2017, hưởng ứng phong trào cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phối hợp tổ chức chương trình Chung tay vì người nghèo.
Tổng hợp bước đầu, đến thời điểm này đã có hơn 100 đơn vị đăng ký ủng hộ 857 tỷ đồng.
Thông qua chương trình an sinh xã hội và quỹ vì người nghèo trung ương.
Nguồn lực vận động được đợt này sẽ tập trung hỗ trợ cho người nghèo ở vùng đặc biệt khó khăn và ưu tiên những vấn đề thiết yếu.
Như nhà ở cho người nghèo, nhất là người nghèo vùng bị bão lũ, áo ấm cho người già, cho trẻ em miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Và hỗ trợ sinh kế cho hộ nghèo từng bước ổn định cuộc sống.
Phát biểu tại chương trình, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Xóa đói giảm nghèo luôn được Đảng, Nhà nước ta đặc biệt quan tâm.
Ngay từ khi giành được độc lập, Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu đã đề ra nhiệm vụ giải quyết nạn đói.
Là ưu tiên hàng đầu trong 6 nhiệm vụ chính phủ phải giải quyết.
Trong đó, người đã nhiều lần nhấn mạnh, chúng ta tranh được tự do, độc lập rồi mà dân cứ chết đói, chết rét.
Thì tự do độc lập cũng không làm gì.
Dân chỉ biết rõ giá trị của tự do độc lập.
Dân được ăn no mặc đủ.
Theo người, đói nghèo là một trong ba thứ giặc, giặc đói, giặc dốt, giặc ngoại xâm.
Mà chúng ta phải chung tay để phòng chống diệt trừ.
Từ đó đến nay, giảm nghèo luôn được Đảng, Nhà nước ta xác định.
Vừa là mục tiêu, vừa là yêu cầu để phát triển bền vững.
Và đã trở thành một chủ trương lớn, một chương trình của quốc gia.
Giàu tính nhân văn, thể hiện truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Để quyết tâm thực hiện, vì đó còn là một trong những mục tiêu thiên niên kỷ.
Phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc mà Việt Nam đã cam kết.
Theo báo cáo đến nay, tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn đa chiều đã giảm nhanh xuống còn 6,7.
Tỷ lệ tái nghèo thấp hơn nhiều so với giai đoạn trước, vượt chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Trước những kết quả to lớn mà công tác giảm nghèo đã đạt được.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao cộng đồng doanh nghiệp.
Các tổ chức cá nhân trong.
Và ngoài nước, các quốc gia, tổ chức quốc tế đã chung tay đồng hành.
Góp phần cải thiện đời sống cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn.
Khẳng định đây là những nghĩa cử cao đẹp làm lay động lòng người.
Đồng thời, Chủ tịch Quốc hội cũng biểu dương các huyện, xã, các hộ gia đình.
Với tinh thần vượt khó đã nỗ lực vươn lên thoát nghèo.
Tuy nhiên, Chủ tịch Quốc hội cũng cho rằng việc giảm nghèo vẫn còn nhiều trăn trở.
Và chưa thể hài lòng khi cả nước vẫn còn 2,9 triệu hộ nghèo, cận nghèo.
Đặc biệt là một số vùng đồng bào dân tộc thiểu số, miền núi.
Tỷ lệ hộ nghèo còn ở mức cao.
Vì vậy, nhiệm vụ giảm nghèo bền vững ngày càng khó khăn hơn.
Đòi hỏi phải có cách làm chủ động, sáng tạo và huy động được nhiều nguồn lực hơn nữa.
Với tinh thần tiếp tục hưởng ứng phong trào cả nước chung tay vì người nghèo.
Nhân ngày Quốc tế phòng chống đói nghèo và Ngày vì người nghèo Việt Nam 17 tháng 10.
Thay mặt Đảng, Nhà nước, tôi.
Mong các doanh nghiệp, các tổ chức cá nhân trong và ngoài nước.
Tiếp tục chung tay đồng hành cùng Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Để có những hành động thiết thực, đóng góp to lớn hơn nữa.
Cho công cuộc giảm nghèo bền vững và xây dựng nông thôn mới.
Tôi trân trọng cảm ơn và mong tiếp tục đón nhận sự hợp tác.
Sự hỗ trợ quý báu của các quốc gia, các đối tác, các tổ chức quốc tế.
Cho sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của.
Việt Nam nói chung và cho sự nghiệp giảm nghèo bền vững nói riêng.
Tại chương trình, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đại biểu tham dự.
Đã trực tiếp nhắn tin với cú pháp VNN gửi vào số.
1409. Mỗi tin nhắn được gửi thành công đã ủng hộ người nghèo 20.000 đồng.